Hiện tại dù đã bước sang tháng 7 âm lịch, thế nhưng ở khu vực đầu nguồn tỉnh Đồng Tháp, mùa nước nổi vẫn bặt tăm.
Còn nước không về nên thiếu vắng những sản vật tự nhiên, chiến lợi phẩm đánh bắt của bà con vùng đầu nguồn này cũng thưa thớt cá tôm.
Nước không tràn đồng, xuồng ghe đánh bắt thủy sản đổ về các nhánh sông Sở Thượng đi qua vùng đầu nguồn, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Mùa này mực nước dưới sông vẫn thấp nên đa số ngư dân khai thác cầm chừng.
Có người trang bị hàng chục ngư cụ để răng thả lưới nhưng cũng chỉ thu về vài kg cá.
Chưa biết nữa, giờ nước chưa trên đồng chưa về thì chưa biết được. Thì trên đồng nước có nước thì sống cũng đỡ qua mùa nước được. Còn bây giờ? Bây giờ thì làm ngoài sông vậy đó. Thì bởi vì tới hôm mà cá dính ở dưới đây đông xuồng dữ lắm. Họ cá nó không có đều, nó không có bền, với mình làm cũng ít được. Bữa nào được cái được vài ngày cái đậu đứt luôn vậy. Còn mỗi lần ti ra ta không có nhiều, ta lai dai lai dai ta làm được hoài. Hàng năm khi kết thúc vụ mùa, gác lại chuyện đồng áng, người dân đầu nguồn lại chuẩn bị tâm thế sống chung với mùa nước nổi.
Ở các xã vùng sâu, vùng xa của huyện Hồng Ngự, đa phần các hộ gia đình đều gắn bó với nghề đánh bắt thủy sản.
Song năm nay mực nước thấp, nhiều loại ngư cụ còn nằm trên gác sàn vì không phù hợp khai thác trên sông.
Theo một tiểu thương chuyên thu mua cá đồng ở xã Thường Thới Hậu B, đến thời điểm hiện tại, số lượng cá thu mua chỉ bằng 1/3 đến 1/4 so với.
Với cùng kỳ năm trước. Cá không có nhiều, mỗi năm thì khoảng cỡ này là 100 200 kg cá mỗi ngày, mà giờ 40-50 kg, có khi 100 kg.
Khi không có nữa. Nhưng năm nay chủ yếu là cá gì cô hả?
Có cá kết nhiều á, cá linh không có luôn, cá lăng cá chạch thì tháng 10 mới có, mà giờ không có nước đồng đâu có cá.
Những ngày này cá lên chợ phần lớn là cá nuôi nên việc mua bán cũng kém phần sung túc hơn so với mùa nước nổi những năm trước.
Người dân đầu nguồn đang mong muốn mùa nước nổi về để hoạt động đánh bắt thủy sản của bà con được khởi sắc hơn trong.